Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2019, sáng nay, các đồng chí lãnh đạo Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt.
Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Đoàn đại biểu lãnh đạo có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Đoàn đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại, người thầy kính yêu của Đảng và dân tộc ta.
Năm 2019, kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Bác, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta nỗ lực thực hiện tốt chỉ thị 05 CT-TW của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Qua đó, tạo chuyển biến tích cực về tình hình chính trị, tư tưởng, đạo đức cán bộ, tạo được sự thống nhất trong Đảng, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương làm trưởng đoàn.
Cùng đi với đoàn có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị và các đồng chí, nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết quan trọng.
tư tưởng hồ chí minh
Tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân, nền tảng lý luận quan trọng của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành sự quan tâm, chăm lo đặc biệt, xây dựng, giáo dục và rèn luyện lực lượng công an nhân dân trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Trong đó, tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân đã hình thành như một tất yếu khách quan.
Là bộ phận cấu thành.
Trong hệ thống tư tưởng của người.
Trở thành nền tảng lý luận quan trọng của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân từ khi thành lập đến nay.
Trong tư tưởng Hồ Chí Minh.
Công an nhân dân mang đậm bản chất giai cấp công nhân.
Có tính đảng, tính nhân dân sâu sắc.
Người khẳng định.
Công an của ta là công an nhân dân.
Vì dân mà phục vụ.
Và dựa vào nhân dân mà làm việc.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 10 tháng 1 năm 1956.
Người nhấn mạnh.
Nhân dân ta có hai lực lượng.
Một là quân đội.
Để đánh giặc ngoại xâm.
Để bảo vệ Tổ quốc.
Giữ gìn hòa bình.
Một lực lượng nữa là công an.
Để chống kẻ địch trong nước.
Chống bọn phá hoại.
Có lúc chiến tranh.
Có lúc hòa bình.
Lúc chiến tranh thì quân đội đánh giặc.
Lúc hòa bình thì tập luyện.
Còn công an thì phải đánh địch thường xuyên.
Lúc chiến tranh có việc.
Lúc hòa bình lại càng nhiều việc.
nhân dân ta có hai lực lượng
Công an là bảo vệ và phục vụ nhân dân.
Bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính quyền nhân dân.
Vì vậy, đối với nhân dân.
Đối với Đảng.
Với cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Trách nhiệm của công an rất lớn.
Rất nặng nề.
Về đặc điểm, tính chất công tác công an.
Người khẳng định.
Công việc của công an âm thầm.
Nhưng rất quan trọng.
Công an đánh địch bên ngoài đã khó.
Đánh địch bên trong người còn khó khăn hơn.
Phải thấy càng vĩ đại bao nhiêu.
Thì càng gian khổ bấy nhiêu.
Và thấy gian khổ.
Là để vượt qua.
Chớ không phải để lùi bước.
Cùng với việc xác định.
Công an phải có phương pháp tư duy biện chứng.
Biện pháp bạo lực.
Biện pháp kỹ thuật.
Người luôn đặt biện pháp quần chúng lên hàng đầu.
Và quan tâm xây dựng mối quan hệ gắn bó máu thịt.
Giữa công an nhân dân với nhân dân.
Công tác công an.
Phải thấm nhuần sâu sắc.
Và thực hiện nhất quán quan điểm.
Phương châm lấy dân làm gốc.
Công an có.
Bao nhiêu người.
Phải làm sao có hàng chục triệu đôi bàn tay.
Hàng chục triệu cặp mắt và đôi tai.
Muốn như vậy, phải dựa vào dân.
Không được xa rời dân.
Nếu không thế thì sẽ thất bại.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều.
Thì thành công nhiều.
Giúp đỡ ta ít thì thành công ít.
Giúp đỡ ta hoàn toàn.
Thì thắng lợi hoàn toàn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Phải là những cán bộ dân vận giỏi nhất.
Đặc biệt phải làm để dân tin.
Dân phục, dân yêu.
Và tham gia vào các mặt công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Ngày càng tự giác, hiệu quả.
Trong bài nói tại hội nghị cán bộ công an.
ngày hai mươi chín tháng bốn năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Người nhấn mạnh.
Phải ra sức phát động quần chúng.
Tham gia phong trào bảo vệ trị an.
Giáo dục quần chúng nâng cao tinh thần.
Làm chủ đất nước.
Tinh thần cảnh giác đối với kẻ thù của nhân dân.
Tích cực phòng và chống gián điệp biệt kích.
Muốn đạt kết quả đó.
Thì công an phải hết lòng giúp đỡ nhân dân.
Và dựa vào lực lượng hùng mạnh của nhân dân.
Làm tốt những việc đó.
Thì chúng ta nhất định thắng được địch.
Tư tưởng đó của người.
Đã đặt nền móng cho việc xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân.
Và thế trận lòng dân vững chắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Người yêu cầu xây dựng bộ máy tổ chức công an.
Phải mang tính dân chủ cao.
Giản đơn, thiết thực, hiệu quả.
Trong đó, quan tâm xây dựng bộ máy công an.
Ở cơ sở, vùng biên giới, hải đảo.
Người cán bộ công an.
Trong tư tưởng của người.
Thực sự là cái gốc của mọi công việc.
Được đề cập khoa học, toàn diện.
Từ khái niệm, vị trí, vai trò, nhiệm vụ, tư tưởng.
Bản chất nhân văn của cán bộ.
Đến tầm quan trọng của công tác cán bộ.
Nguyên tắc cơ bản trong tuyển chọn, đào tạo, sử dụng, đánh giá, kiểm tra, giám sát cán bộ công an.
Và thi đua khen thưởng kỷ luật trong công an nhân dân.
Người luôn nhấn mạnh phẩm chất trung thành với Đảng.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đồng thời nhắc nhở cán bộ chiến sĩ công an.
Phải tu dưỡng, rèn luyện.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy.
Để bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Điều này được thể hiện rõ nét, đầy đủ, toàn diện.
Và sâu sắc trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai.
Giám đốc Sở Công an khu 12.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948.
Trong đó nêu rõ tư cách người công an cách mệnh.
Đã trở thành tư tưởng lớn.
Mang tầm chỉ đạo chiến lược.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đối với tự mình phải cần, kiệm, liêm, chính.
Đối với đồng sự, phải thân ái giúp đỡ.
Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành.
Đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy.
Đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Quan điểm xuyên suốt trong tư tưởng Hồ Chí Minh.
Là xây dựng khối đoàn kết trong Đảng, đoàn kết trong nước.
và đoàn kết quốc tế.
Kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh thời đại.
Vì vậy, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất coi trọng.
Mối quan hệ giữa Đảng, Nhà nước với Công an nhân dân.
Mối quan hệ hiệp đồng giữa công an nhân dân.
với quân đội nhà nước với công an nhân dân
Và các chủ thể khác trong hệ thống chính trị.
Đó là những mối quan hệ rất đặc biệt.
Nhằm phát huy vai trò Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý.
Nhân dân kiểm tra, giám sát.
Huy động sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Người chỉ rõ, công tác công an phải gắn chặt với đường lối chính trị của Đảng.
Nếu thoát ly đường lối chính trị của Đảng.
Thì dù khéo mấy cũng không kết quả.
Đảng có lãnh đạo chính.
Đúng thì chuyên môn mới đúng.
Các cấp ủy Đảng phải thật sự giúp đỡ và lãnh đạo chặt chẽ công an.
Các cấp đảng bộ trong lực lượng công an nhân dân.
Phải rất coi trọng xây dựng đảng bộ và tri bộ bốn tốt.
Phải coi trọng công tác xây dựng đoàn thanh niên.
Góp phần củng cố tổ chức, nâng cao sức chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Người khẳng định quan hệ giữa Công an Nhân dân với quân đội nhân dân.
Là quan hệ hợp đồng tác chiến, keo sơn, gắn bó.
Vì mục tiêu chung bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ chế độ và nhân dân.
Công an và quân đội là hai cánh tay của nhân dân, của Đảng, của chính phủ, của vô sản chuyên chính.
Vì vậy, càng phải đoàn kết chặt chẽ với nhau.
Giúp đỡ lẫn nhau, ra sức phát triển ưu điểm, khắc phục những tư tưởng không đúng.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam vô cùng tự hào.
Và biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Đã tổ chức, lãnh đạo, giáo dục, rèn luyện công an nhân dân.
Thực sự là lực lượng vũ trang nhân dân trọng yếu, tuyệt đối trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Không ngừng phân đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Làm nên những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và thực hiện nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Trong bối cảnh tình hình mới, lực lượng công an nhân dân tiếp tục nghiên cứu, học tập, quán triệt.
Phát triển nội dung, ý nghĩa cách mạng khoa học, giá trị thời đại của tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân.
Nhằm hoàn thiện cơ sở lý luận công an nhân dân về phương pháp, biện pháp, nghệ thuật công tác.
Không ngừng chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, cơ chế phối hợp chặt chẽ, vận hành hiệu quả.
Nâng cao chất lượng tương tác và phục vụ nhân dân.
Tiếp tục tổ chức tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân và các ngành các cấp.
Dựa vào nhân dân thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo vệ lợi ích và an ninh quốc gia.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, hội nhập và phát triển đất nước.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong cuộc đời mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn đặc biệt quan tâm đến đồng bào các dân tộc.
Đối với những người con của vùng miền núi Tây Thừa Thiên Huế.
Người từng gửi thư, kỷ vật từ miền Bắc vào để động viên tinh thần, hỗ trợ lao động sản xuất.
Với niềm tôn kính trân trọng những tình cảm thiêng liêng của lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Năm 1969, khi bác qua đời, đồng bào dân tộc miền Tây Thừa Thiên Huế.
Đã đồng loạt nhận họ Hồ của Chủ tịch Hồ Chí Minh làm họ của mình.
Cho đến bây giờ, niềm tự hào được mang họ Bác và tình cảm với Bác kính yêu.
Vẫn luôn đong đầy với các thế hệ đồng bào dân tộc nơi đây.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Hồ Vai.
Người con của đồng bào dân tộc Paco, huyện A Lưới.
Năm nay đã gần 80 tuổi.
Năm 1965, ông là một trong năm chiến sĩ thi đua miền Nam.
Được vinh dự ra Bắc gặp Bác Hồ.
Bức ảnh các anh em chiến sĩ chụp cùng Bác.
Tại ao cá phủ chủ tịch lúc đó.
Được ông cất giữ như một báu vật suốt mấy chục năm qua.

bác nói thật là mong mừng
Mặc là rất chỉnh tề. Đó, mà.
Khi Bác đến là phải đứng nghiêm. Đó.
Báo cáo bác.

Chôn bia.
Là đừng nghiêm đấy.
Nhưng mà nhìn.
Thầy bạc.
Ú cha ai.
Chạy. Đó, thì.
Wa.
Thì kêu là chạy.
Trước là ôm Bác.
Đây cũng là thời điểm ông vinh dự được Bác Hồ đặt tên Hồ Vai.
Và anh hùng Hổ Vai chính là người đồng bào dân tộc thiểu số đầu tiên ở miền Tây Thừa Thiên Huế mang họ Bác Hồ. Ôi cha rất.
Dự này là không có ai mà là bác đặt tên đúng không? Là thì chỉ là nói là bác là chỉ tôi thôi. Là vì tôi là một người dân tộc thiểu số. Đến năm 1969, khi bác qua đời, với niềm tiếc thương vô hạn,
Đồng bào dân tộc miền Tây Thừa Thiên Huế đã đồng loạt nhận họ Hồ của Chủ tịch Hồ Chí Minh làm họ của mình.
Hiện nay, gần 12.000 người mang họ Hồ.
Lòng kính yêu, niềm tự hào và tình yêu với Bác luôn được nuôi dưỡng, hun đúc trong lòng thế hệ trẻ miền Tây Thừa Thiên Huế hôm nay.
Bác họ mình cảm thấy là hạnh phúc nói với bác.
Vui. Tên là Hồ Thị Tuyết Nữ.
Con có biết họ Hồ là họ của ai không?
Họ Hồ là họ Bác Hồ.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng mai ngày 20 tháng 5, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sẽ chính thức khai mạc.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ quyết định và thảo luận về nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Và trước thềm kỳ họp, truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận ý kiến của một số cử tri tại địa bàn Hà Nội về các vấn đề được cử tri quan tâm.
Tại buổi họp báo công bố nội dung chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, bên cạnh công tác lập pháp cũng như công tác giám sát, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cũng đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí xung quanh đề xuất Quốc hội ra nghị quyết tại kỳ họp này về an toàn giao thông.
Đây cũng là mối quan tâm lớn của cử tri cả nước, bởi trong nhiều năm nay, tình hình trật tự an toàn giao thông tại nước ta đã và đang có những tồn tại kéo dài, chưa được giải quyết. Việc mà ra một cái nghị quyết mới thì tôi rất là tán thành. Và tôi.
các cơ quan thông tin báo chí xung quanh đề xuất quốc hội nguyễn hạnh phúc cũng đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tin báo chí

Tới, Thứ trưởng nhấn mạnh cần tăng cường phối hợp giữa các cục nghiệp vụ của Bộ Công an với Công an các tỉnh Tây Nguyên.
Trong việc nắm, chia sẻ thông tin tình hình, quản lý đối tượng, đẩy mạnh phong trào quân chúng bảo vệ an ninh trật tự.
Tập trung đấu tranh triệt xóa các băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức, tội phạm tín dụng đen.
Đang từ các tỉnh phía Bắc vào Tây Nguyên, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên.
Tuần qua, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tổ chức lễ báo công tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ.
Năm 2018, lực lượng Công an Nhân dân đã có hơn 130.000 tập thể cá nhân được khen thưởng.
Tám đồng chí hy sinh, 401 đồng chí bị thương, 86 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Dù có nhiều mất mát đau thương, nhưng với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Lực lượng Công an Nhân dân nguyện trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Không ngừng tu dưỡng đạo đức, phẩm chất cách mạng.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Nêu cao ý thức trách nhiệm, nêu gương, giữ vững kỷ luật kỷ cương.
Vượt qua mọi khó khăn thách thức để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại buổi lễ phát động cuộc thi giải báo chí với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Cuộc thi lần này tiếp tục khẳng định vị trí, vai trò và tầm quan trọng của báo chí.
Đã và đang là cầu nối quan trọng giữa lực lượng công an nhân dân với nhân dân.
Đồng thời ghi nhận, tôn vinh, khuyến khích, tạo sự quan tâm của phóng viên, biên tập viên.
Các cơ quan thông tấn báo chí và mọi cán bộ đảng viên và nhân dân.
Trong việc viết và sáng tác ngày càng nhiều tác phẩm báo chí xuất sắc.
Về chủ đề vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Đến dự và phát biểu tại lễ khai mạc triển lãm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh đây là một trong chuỗi những hoạt động thiết thực của lực lượng công an.
Nhằm tưởng nhớ, tri ân và tôn vinh những công hiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thông qua triển lãm nhằm tuyên truyền giới thiệu rộng rãi đến cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Những hình ảnh, tài liệu, hiện vật tiêu biểu.
Thể hiện sự quan tâm, chăm lo dìu dắt của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng công an nhân dân.
Và những thành tựu chiến công xuất sắc của Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong 50 năm thực hiện di chúc của người.
Giáo dục cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tiếp tục đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng năm năm hai nghìn mười chín
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trả lời công dân những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an.
Giao Thanh tra Bộ tiếp nhận đơn có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các cấp.
Có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật và trả lời công dân.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng trực tiếp giải thích, hướng dẫn để công dân biết và hiểu rõ quyền, nghĩa vụ.
Khi tham gia khiếu nại tố cáo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Phải xử lý, giải quyết dứt điểm các ý kiến khiếu nại của công dân.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Với tinh thần cao nhất, trong thời gian sớm nhất.
Đảm bảo khách quan, dân chủ, công khai.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội Bộ Quốc phòng.
Đã tổ chức chương trình Truyền hình Quốc phòng Việt Nam chuyển động 2024.
Nhân sự kiện ra mắt trụ sở mới tại số 165 Xã Đàn, Hà Nội.
Dự chương trình có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Đại tướng Phùng Quang Thanh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Đại diện các bộ ban ngành, các cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại chương trình, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nhấn mạnh.
Sau 6 năm thành lập, bên cạnh các chương trình chuyên sâu về các lĩnh vực quân sự quốc phòng và truyền thông.
Tập trung cho nhiệm vụ chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Hiện nay, kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam của Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Đã chú trọng hơn đến nhóm các chương trình giải trí, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Nhằm tiếp cận gần hơn đến đông đảo khán giả ngoài quân đội và khán giả trẻ.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch khẳng định.
Trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ của kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.
Và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Cần tiếp tục nỗ lực phát huy kết quả đã đạt được, nâng cao chất lượng, hiệu quả các chương trình.
Tiếp tục khẳng định và phát huy vị thế là một trong bảy kênh truyền hình thiết yếu của quốc gia.
Từ công tác đền ơn đáp nghĩa, hỗ trợ khuyến học.
Đến các hoạt động thiện nguyện và tri ân, chia sẻ với các hội viên.
Có thể nói thời gian qua.
Hội đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội đã hoạt động rất hiệu quả.
Với những đóng góp nhất định đáng ghi nhận.
Và sáng nay, hội đã có buổi gặp mặt thường niên.
Để tổng kết và định hướng các hoạt động lớn trong năm 2020.
Với sự tham gia của nhiều đại biểu, đại diện lãnh đạo các bộ ngành, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Năm 2019-2020, Hội đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội sẽ tiếp tục giữ vững.
Và phát huy các hoạt động truyền thống.
Phát triển tăng số lượng và chất lượng hội viên.
Nâng cao chất lượng hoạt động của hội.
Đẩy mạnh các hoạt động tặng nhà tình nghĩa cho các đối tượng chính sách.
Trao học bổng cho học sinh nghèo vượt khó.
Trong đó những bộ phận nòng cốt như câu lạc bộ doanh nhân, câu lạc bộ báo chí nghệ sĩ.
Hội sinh viên của Hội đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội sẽ tiếp tục là cầu nối.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào các thành tựu, sự phát triển của thủ đô.
Cũng như quê hương Hải Phòng trên các lĩnh vực.
Với chủ đề Hải Phòng cánh buồm màu hoa phượng.
Chương trình gặp mặt năm nay cùng hòa chung với các hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Chào mừng kỷ niệm 64 năm giải phóng Hải Phòng.
Đồng thời là sự gửi gắm hy vọng sẽ tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ.
Những thành tựu nổi bật của Hải Phòng trong tình hình mới.
Là điểm đến thành công với những ai yêu mến thành phố Cảng.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Cơ quan này vừa ra quyết định truy nã đối với Bùi Quang Huy.
Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Kỹ thuật Nhật Cường.
Bùi Quang Huy sinh ngày 12 tháng 6 năm 1974 tại Hà Nội.
Bị khởi tố với tội danh buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại điều 188 và điều 221 Bộ luật hình sự.
Trốn ngày 9 tháng 5 năm hai nghìn.
Chỗ ở trước khi trốn.
Trung cư Golden Westlake, 151 Thụy Khuê, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Theo lệnh truy nã.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho phòng 14.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Có địa chỉ tại số 47 Phạm Văn Đồng, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.

Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Cho biết đã khởi tố vụ án giết người, phi tang thi thể.
Gây xôn xao dư luận xảy ra tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Công an cho biết vẫn đang tạm giữ nhóm nghi can.
Gồm Phạm Thị Thiên Hà, Trịnh Thị Hồng Hoa.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Phú Hạnh trú tại Bình Dương.
Và Lê Ngọc Phương Thảo trú tại tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra mở rộng về hành vi giết người.
Danh tính của hai nam nạn nhân bước đầu được xác định là.
Trần Đức Linh quê ở Nghệ An.
Và Trần Trí Thành tạm trú tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan tới vụ án này, công an đang mở rộng điều tra.
Truy tìm người phụ nữ thứ năm để điều tra làm rõ vụ án.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.